Mạnh các hoạt động giáo dục học tập suốt đời trong các thư viện trong 2 năm 2016-2018. Hội nghị cũng đề ra phương hướng nhiệm vụ, các giải pháp tiếp tục thực hiện chương trình trong giai đoạn tiếp theo. Theo báo cáo của các địa phương, đến nay đã có 48 trên 63 tỉnh thành phố tổ chức ký kết chương trình phối hợp công tác giữa hai ngành, đạt tỷ lệ 70.
Trong đó, nhiều tỉnh thành phố thực hiện ký kết quy chế luân chuyển sách báo giữa thư viện và các trường học.
Ngày 8 tháng 12, Đại hội Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF khóa 8 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đại hội này đã bầu lại toàn bộ các vị trí chủ chốt của VFF.
Đồng thời định hướng con đường bóng đá Việt Nam trong 4 năm kế tiếp.
Một trong những công tác quan trọng của Đại hội Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8.
Là bầu ra các chức danh chủ chốt của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và Ban chấp hành khóa 8.
Sau khi thông qua các văn bản báo cáo nhiệm kỳ 7, phương hướng nhiệm vụ của khóa 8.
Cũng như ý kiến phát biểu của ba đại biểu về tham dự, quy chế bầu cử.
Đại hội đã tiến hành bầu cử chức danh cao nhất là Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8.
Ở chức danh Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Ông Lê Khánh Hải chính thức đắc cử Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8.
Sau khi đạt 100% số phiếu.
Ông Trần Quốc Tuấn đắc cử vị trí Phó Chủ tịch phụ trách chuyên môn.
Ông Cấn Văn Nghĩa đắc cử vị trí Phó Chủ tịch phụ trách tài chính và vận động tài trợ.
Ông Cao Văn Chóng đắc cử vị trí Phó Chủ tịch phụ trách truyền thông.
Tối ngày 4 tháng 12, cuộc thi tài năng diễn viên xiếc toàn quốc đã chính thức khai mạc.
Tại Liên đoàn Siếc Việt Nam, số 67 69 Trần Nhân Tông, Hà Nội.
Trong bối cảnh hiện nay, cuộc thi tài năng diễn viên xiếc toàn quốc năm 2018 là một hoạt động nhiều ý nghĩa.
Nhằm phát hiện các tài năng trẻ, là dịp để các diễn viên trao đổi, học tập kinh nghiệm lẫn nhau.
Phát hiện những sáng tạo mới trong lao động nghệ thuật nhằm tạo ra những tác phẩm chất lượng cao.
Phục vụ nhu cầu thưởng thức văn hóa của nhân dân trong thời kỳ mới.
Bên cạnh đó, cuộc thi là hoạt động ghi nhận, tôn vinh những diễn viên trẻ.
Những đóng góp tích cực trong sự nghiệp phát triển nghệ thuật xiếc trong thời gian vừa qua và trong những năm sắp tới.
Ngay sau đêm khai mạc, các diễn viên xiếc đến từ 6 đoàn tham gia đã đem đến cho công chúng thủ đô.
Nhiều tiết mục xiếc đặc sắc và không kém hồi hộp, gay cấn với những màn nhào lộn trên không trung.
Đồng thời nhận được sự cổ vũ của đông đảo công chúng.
Cuộc thi tài năng diễn viên xiếc toàn quốc diễn ra từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 12 năm.

Các tiết mục được đem đến cuộc thi đều thể hiện sự kết hợp hài hòa giữa nghệ thuật trình diễn xiếc.
Với các yếu tố nghệ thuật khác như xử lý tiết tấu âm nhạc, vũ đạo, trang phục, đạo cụ, mỹ thuật, sân khấu, âm thanh, ánh sáng.
Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức giới thiệu hoạt động giám định tác phẩm.
Của Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh trực thuộc Cục Mỹ thuật nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bắt đầu từ ngày 6 tháng 12, Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Theo hình thức dịch vụ công, đáp ứng nhu cầu của đời sống mỹ thuật nhiếp ảnh.
Đây là trung tâm giám định tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh chính thức đầu tiên của nước ta do cơ quan quản lý nhà nước đứng ra tổ chức.
Theo ông Vi Kiến Thành, Cục trưởng Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Thì nhu cầu có một tổ chức đứng ra làm trọng tài, thực hiện chức năng giám định tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh từ lâu đã trở nên cấp thiết.
Bởi thực trạng tranh mạo danh, tranh nhái phong cách, tranh sao chép không đúng quy định.
Và tình trạng vi phạm bản quyền tác giả đang gây tác động xấu đến thị trường mỹ thuật trong nước và quốc tế.
Theo đó, 3 hội đồng giám định đã được thành lập, quy tụ các chuyên gia chuyên ngành mỹ thuật, nhiếp ảnh.
Giàu kinh nghiệm, có uy tín và khả năng giám định tác phẩm.
Bạo lực gia đình cần sự chung tay của cả cộng đồng. Trung bình mỗi năm ở Việt Nam diễn ra khoảng 20.
Bạo lực gia đình có nguy cơ xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Đã có khoảng 58% phụ nữ trên cả nước cho biết từng phải chịu ít nhất một trong bốn hình thức bạo lực trong đời.
Bao gồm bạo lực tinh thần, bạo lực thể chất, bạo lực kinh tế, bạo lực tình dục.
Số liệu từ các bệnh viện, trung tâm, phòng cấp cứu lớn trên toàn quốc cũng cho thấy sự thật nhức nhối.
Khi có tới 27 vụ cấp cứu.
Ca điều trị y khoa nghiêm trọng có nguyên nhân từ bạo lực gia đình.
Bạo lực gia đình không những để lại nỗi đau về thể chất, tinh thần, nhất là đối với phụ nữ và trẻ em.
Mà còn để lại nhiều hệ lụy đáng buồn cho xã hội.
Để góp phần ngăn chặn bạo lực gia đình, bạn và tôi, chúng ta cần phải chung tay giúp cho mỗi gia đình hiểu rõ vai trò.
Trách nhiệm của mình để xây dựng gia đình ấm no, hạnh phúc và bền vững.
Cần xem đây là trách nhiệm của toàn xã hội chứ không của riêng ai.
Chung tay phòng chống bạo lực gia đình.
Thời gian gần đây, vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa.
Thể thao và du lịch đang có chiều hướng gia tăng với những cách thức ngày một tinh vi hơn.
Vì thế, cần thiết phải có những hoạt động tích cực để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi về phòng ngừa tội phạm và phòng chống vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Trước tiên, để làm được việc này, các cấp lãnh đạo từ trung ương đến địa phương.
Cần phải tăng cường công tác tuyên truyền dưới nhiều hình thức như thường xuyên tổ chức sinh hoạt.
Quán triệt sâu, kỹ các chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước về công tác phòng ngừa tội phạm.
Phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Thông qua các buổi sinh hoạt, hội họp, giao ban của cơ quan, đơn vị.
Cùng với đó là việc tăng cường công tác tuyên truyền, cổ động trực quan như lắp đặt pano.
Treo băng rôn, áp phích, xây dựng các kịch bản văn nghệ tuyên truyền.
Chiếu phim, luân chuyển sách báo, tạp chí về công tác phòng chống tội phạm.
Bên cạnh đó, cần duy trì, tăng cường và phát hành các ấn phẩm truyền thông.
Biên soạn các cẩm nang tài liệu, tờ rơi, tập gấp, bản cam kết.
Tài liệu hỏi đáp về phòng ngừa tội phạm và phòng chống vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch để phát cho các cơ quan.
Đơn vị có hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch trên địa bàn các tỉnh.
Huy động sức mạnh toàn dân tích cực tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Phát hiện, tố giác tội phạm.
Bằng cách tiếp tục.
Xây dựng các chuyên mục, chuyên đề về phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa.
Thể thao và Du lịch phát trên các báo, đài.
Tăng cường viết tin bài trên các báo, tạp chí.
Các trang web, các trang mạng xã hội.
Về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch để nhân dân biết.
Chủ động phòng ngừa, cảnh giác và tích cực tham gia phòng chống tội phạm.
Tuyên truyền, tập huấn về cách nhận biết các loại hình tội phạm.
Và phương pháp phòng ngừa tội phạm, phòng chống vi phạm pháp luật.
Phòng chống mua bán người và xâm hại tình dục trong hoạt động văn hóa.
Thể thao và Du lịch cho các tổ chức cá nhân hoạt động.
Trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Tăng cường phổ biến nghị quyết Trung ương 9 khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa, con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước gắn với phong trào.
Chung sức chung lòng xây dựng nông thôn mới, toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Cuộc vận động xây dựng cơ quan, đơn vị đạt chuẩn văn hóa.
Xây dựng nếp sống văn minh và gia đình văn hóa.
Đồng thời tổ chức tốt các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao.
Các hoạt động chào mừng Ngày phòng chống mua bán người.
Các buổi nói chuyện chuyên đề về phòng chống bạo lực gia đình.
Phòng chống tội phạm nhằm nâng cao nhận thức, tạo các sân chơi lành mạnh.
Góp phần giảm thiểu các tệ nạn xã hội.
Từng bước xây dựng đời sống văn hóa, tinh thần lành mạnh trên địa bàn toàn tỉnh.
Thường xuyên thanh tra, kiểm tra việc chấp hành quy định pháp luật.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Kịp thời xử lý nghiêm minh các cơ sở kinh doanh hoạt động văn hóa.
Thể thao và Du lịch vi phạm, trái pháp luật trong các hoạt động.
Trong các hoạt động lễ hội, quản lý di tích, hoạt động lưu trữ.
Phát huy vốn tài liệu, biểu diễn nghệ thuật, hoạt động văn hóa và kinh doanh dịch vụ văn hóa.
Hoạt động quảng cáo, hoạt động mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm.
Quyền tác giả, quyền liên quan, công tác gia đình và phòng chống bạo lực gia đình.
Hoạt động kinh doanh lữ hành, hướng dẫn du lịch, kinh doanh lưu trú du lịch.
Bảo vệ môi trường du lịch, hoạt động thể thao.
Để có được đội ngũ đủ năng lực trình độ làm việc.
Cần phải đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ thanh tra chuyên ngành.
Tổ chức hội thảo, hội nghị, tập huấn cho thanh tra viên, công chức ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Về công tác phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Cử thanh tra viên, công chức thanh tra tham gia các lớp đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ thanh tra.
Quản lý nhà nước về văn hóa, thể thao và du lịch theo quy định.
Tổ chức các hội nghị, hội thảo, tập huấn, tọa đàm về công tác phòng chống vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch cho công chức ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Để nâng cao nhận thức, năng lực và trách nhiệm hoạt động.
Cùng với đó là việc hoàn thiện hệ thống pháp luật về phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Như rà soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về văn hóa, thể thao và du lịch.
Thuộc chức năng quản lý. Đề xuất kiến nghị sửa đổi bổ sung cho phù hợp.
Triển khai thực hiện và theo dõi tình hình thi hành pháp luật về văn hóa thể thao và du lịch.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và hợp tác quốc tế về phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu về kết quả xử lý vi phạm hành chính.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch, trang bị đầy đủ phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật phục vụ cho hoạt động phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Đặc biệt là phục vụ cho hoạt động thanh tra, kiểm tra, tăng cường sự phối hợp.
Kết hợp với các tỉnh, thành phố trên cả nước trong công tác phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế, tranh thủ sự hỗ trợ của các quốc gia và các tổ chức quốc tế.
Trong công tác phòng ngừa tội phạm và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, quản lý, điều hành của các cấp chính quyền, thủ trưởng cơ quan, đơn vị.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện công tác phòng ngừa tội phạm.
Và phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Huy động sức mạnh tổng hợp và tăng cường kiểm tra, hướng dẫn việc triển khai thực hiện các chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước về công tác phòng chống các loại tội phạm tệ nạn xã hội.
Nhằm góp phần đảm bảo trật tự, an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Nhất là đảm bảo an ninh trật tự trong các dịp lễ, Tết, các ngày kỷ niệm quê hương, đất nước.
Không để phát sinh các điểm nóng, phức tạp an ninh trật tự kéo dài trên địa bàn tỉnh.
Đến đây, chuyên mục Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.